9, chương trình sẽ có những nội dung chính sau đây. Những đóng góp cho đối ngoại của Chủ tịch nước Trần Đại Quang. Xác định sơ bộ nguyên nhân vụ cháy tại Đê La Thành. Trong phần tin quốc tế, Trung Quốc hoãn đàm phán quân sự với Mỹ. Iran triệu đại diện các nước châu Âu sau vụ tấn công tại Aba.
Thưa quý vị và các bạn, trên cương vị là người đứng đầu nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có nhiều đóng góp quan trọng trong hoạt động đối ngoại để nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Trong phóng sự tổng hợp sau đây, mời quý vị cùng nhìn lại những dấu ấn ngoại giao của Việt Nam gắn liền với vai trò của Chủ tịch nước Trần Đại Quang trong thời gian qua.
Tôi, Trần Đại Quang.
Chủ tịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, xin tuyên thệ hoàn thành tốt nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Ngày 2 tháng 4 năm 2016, tại kỳ họp thứ 11, Quốc hội khóa 13, đồng chí Trần Đại Quang được bầu làm Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Trên cương vị mới, Chủ tịch nước Trần Đại Quang rất quan tâm đến hoạt động đối ngoại.
Để nâng cao vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế. Ông đã trực tiếp đưa ra nhiều quyết sách và chỉ đạo điều hành và đưa ra nhiều quyết sách lớn liên quan tới công tác đối ngoại của Đảng và Nhà nước, rõ nhất là trong công tác ngoại giao đa phương.
Chủ tịch nước cũng trực tiếp tham gia hoạch định chiến lược và đã có nhiều ý tưởng táo bạo và sáng tạo.
Ý tưởng về một Ấn Độ châu Á Thái Bình Dương được Chủ tịch nước đưa ra trong chuyến thăm chính thức Ấn Độ được cho là một sáng tạo phù hợp với khu vực và thế giới.
Chủ tịch nước cũng là người đề xuất nhiều ý tưởng, sáng kiến cải tổ nguyên tắc làm việc, phương thức hoạt động của ASEAN.
Dấu ấn đối ngoại của Chủ tịch nước Trần Đại Quang được thể hiện rõ nhất trong sự kiện tuần lễ cấp cao APEC 2017 tại Việt Nam.
Đây là một trong những sự kiện ngoại giao, kinh tế lớn nhất của đất nước trong năm 2019.
Khi chúng ta chưa tổ chức APEC thì Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trực tiếp quan tâm, sát sao chỉ đạo điều hành và đặc biệt là.
Chuẩn bị các ý tưởng cũng như là chuẩn bị về nội dung liên quan đến APEC và xuyên suốt trong cả năm APEC cho đến cái hội nghị cấp cao ở Đà Nẵng.
Chủ tịch nước đã quan tâm sát sao, chỉ đạo nhiều cái hội nghị quan trọng và trực tiếp trong cái đợt diễn ra hội nghị tại APEC.
Trực tiếp điều hành, trực tiếp giám sát và trực tiếp chỉ đạo nhiều cái hội nghị quan trọng.
Có thể nói là cái thành công của năm APEC 2017 gắn với hình ảnh và gắn với những đóng góp rất là đáng kể của Chủ tịch Trần Đại Quang.
Trong cái công tác chỉ đạo lãnh đạo mình liên quan đến công tác đối ngoại.
Trong các cuộc tiếp xúc ngoại giao của mình, Chủ tịch nước Trần Đại Quang một cách tinh tế và sâu sắc.
Luôn thể hiện vị thế của Việt Nam bằng cách khẳng định các quốc gia đối tác là bạn, là đối tác toàn diện.
Với sự tôn trọng lẫn nhau, tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ và thể chế chính trị.
Đồng thời bày tỏ mối quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam và các đối tác đang phát triển thực chất và hiệu quả.
Ông cũng luôn chia sẻ tầm nhìn của mình về hợp tác và đối thoại trong khu vực châu Á Thái Bình Dương. Ca dao Việt Nam có câu: anh em bốn bể là nhà, nhưng còn hơn thế nữa, cùng sống bên hai bờ Thái Bình Dương.
Suốt hàng chục năm qua, chúng ta may mắn được chia sẻ trái ngọt của hòa bình, hợp tác và phát triển ở khu vực. Từ một nơi từng là.
Chiến trường sau mấy chục năm qua, châu Á Thái Bình Dương đã trở thành cái nôi của những câu chuyện thần kỳ về phát triển kinh tế.
Nền tảng của thành công đó là bởi chúng ta cùng tin tưởng vào sức mạnh của hợp tác và đối thoại.
Sự hiện diện của đông đảo quý vị tại đây là minh chứng sống động nhất cho niềm tin ấy.
Những thông điệp về một Việt Nam sẵn sàng là bạn và là đối tác tin cậy của tất cả các nước.
Trong cộng đồng thế giới.
Phấn đấu vì hòa bình, độc lập và phát triển luôn được Chủ tịch nước Trần Đại Quang truyền đi.
Trong sự đón nhận và quan tâm của tất cả các nguyên thủ quốc gia từ các nước bạn bè, đối tác.
Điều đó được thể hiện đặc biệt qua các chuyến thăm cấp nhà nước gần đây tới Trung Quốc, Nga, Ấn Độ, Nhật Bản.
Và qua đó, bạn bè thế giới cũng thêm hiểu và cảm nhận được vị thế mới, tầm vóc mới của đất nước nói chung.
Và ngoại giao Việt Nam nói riêng.
Thưa quý vị, ngày 23 tháng 9 năm 2018, thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã ký thông báo số 317 về việc thực hiện quyền Chủ tịch nước.
Đối với bà Đặng Thị Ngọc Thịnh. Nội dung thông báo như sau.
Căn cứ Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, căn cứ Luật Tổ chức Quốc hội số 57 năm 2013.
Căn cứ kết luận của Bộ Chính trị về việc phân công Ủy viên Trung ương Đảng giữ quyền Chủ tịch nước.
Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội trân trọng thông báo, bà Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước.
Giữ quyền Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam cho đến khi Quốc hội bầu ra Chủ tịch nước mới.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội trân trọng thông báo đến các cơ quan, tổ chức trong và ngoài nước.
Toàn thể cử tri và nhân dân cả nước biết.
Thưa quý vị và các bạn, một trong những công tác bảo vệ, chăm lo quyền lợi.
Cho người lao động mà hiện nay Liên đoàn Lao động các tỉnh đang đẩy mạnh thực hiện.
Chính là công đoàn cơ sở phải đàm phán, thương lượng, ký kết được thỏa ước lao động tập thể.
Với những điều khoản nhằm đem lại lợi ích tốt nhất cho người lao động.
Đây cũng là một trong những nội dung quan trọng sẽ được các đại biểu thảo luận.
Tại Đại hội Công đoàn lần thứ 12 năm 2018 đến 2023 diễn ra từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 9 năm 2018.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Liên đoàn Lao động tỉnh Bắc Giang.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Giang hiện có 6 khu công nghiệp và 30 cụm công nghiệp.
Với khoảng hơn 4.000 doanh nghiệp công ty đang hoạt động sản xuất kinh doanh.
Thu hút lực lượng lao động đông đảo tại địa phương và một số tỉnh khác đến làm việc.
Vì vậy, việc bảo đảm đầy đủ lợi ích cho người lao động là điều hết sức cần thiết.
Với lực lượng lao động đông đảo, việc xảy ra tranh chấp mâu thuẫn là điều khó tránh khỏi.
Về lâu dài sẽ làm ảnh hưởng đến lợi ích của cả doanh nghiệp và người lao động.
Trách nhiệm của công đoàn cơ sở chính là làm sao xây dựng được quan hệ lao động hài hòa, tiến bộ.
Tránh những xung đột trên cơ sở đàm phán ký kết, thực hiện các thỏa ước lao động tập thể.
Chúng tôi cũng đã trực tiếp làm việc với ban chấp hành công đoàn các doanh nghiệp và đại diện.
Ban giám đốc sử dụng người lao động cũng phân tích và giải thích trên cơ sở là luật.
Và cũng hai là cũng đề nghị họ quan tâm những điều khoản có lợi hơn cho người lao động.
Để công nhân gắn bó hơn đối với doanh nghiệp của mình.
Thực hiện tốt cái chức năng nhiệm vụ của công nhân lao động là đem lại cái doanh thu như lợi ích cho doanh nghiệp được nhiều hơn.
Qua đó người sử dụng lao động sẽ có những quan tâm trở lại đối với người lao động, công nhân lao động, đoàn viên công đoàn.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo các công đoàn cơ sở trong các doanh nghiệp.
Cũng như công đoàn cấp trên trực tiếp cơ sở.
Thảo luận tương đối kỹ để xây dựng một cái bản thỏa ước sao nó đầy đủ nhất.
Và có nhiều cái điều khoản có lợi hơn so với quy định của luật lao động.
Đồng thời cũng phải gặp gỡ giới chủ, người sử dụng lao động để tiến hành đàm phán.
Đương nhiên là trong cuộc đàm phán ấy thì phải bảo vệ được cái quan điểm của công đoàn.
Phải bảo vệ người lao động nhưng đồng thời này cũng phải đồng hành cùng doanh nghiệp.
Vì hai bên nó phải có lợi thì mới gặp nhau được.
Chúng tôi tập trung vào thời giờ làm việc, thời giờ nghỉ ngơi.
Chế độ tiền lương, chế độ tiền thưởng, tiền chuyên cần, tiền ăn ca.
Chế độ ốm đau, chế độ thai sản và nhiều các cái chế độ khác.
Tuy nhiên, hiện nay mới chỉ có khoảng 40% các bản thỏa ước lao động tập thể.
Trong các loại hình doanh nghiệp có những điều khoản thỏa thuận có lợi.
Cho người lao động.
Khoảng 50% các bản thỏa ước ít có lợi cho người lao động.
Vì vậy, để xây dựng bản thỏa ước có chất lượng.
Cần phải có sự tham gia của nhiều bên liên quan để làm sao vừa bảo đảm.
Được lợi ích cho người lao động nhưng cũng phải tạo điều kiện để doanh nghiệp phát triển.
Vừa qua, tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tổ chức hội nghị.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tham gia xây dựng nông thôn mới.
Tham dự hội nghị có đại diện một số bộ ngành trung ương.
Và đại diện 15 tỉnh thành phố tiêu biểu về xây dựng nông thôn mới trong cả nước.
Tại hội nghị, đại diện các địa phương trong cả nước đã chia sẻ những cách làm hay.
Những kinh nghiệm quý trong công tác xây dựng nông thôn mới tại địa phương mình.
Theo số liệu thống kê, đến nay cả nước có 3.420 xã nông thôn mới.
chiếm 38% tổng số xã, có 53 đơn vị cấp huyện thuộc 27 tỉnh, thành phố.
Đạt chuẩn nông thôn mới, hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp đã xây dựng được nhiều mô hình hay, thiết thực.
Góp phần hoàn thành và nâng cao chất lượng các tiêu chí xây dựng nông thôn mới ở cơ sở.
Sáng nay, Tỉnh ủy Lào Cai long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm Bác Hồ lên thăm Lào Cai.
Ngày 23 tháng 9 năm 1958, ngày 23 tháng 9 năm 2018.
Đồng thời tuyên dương 146 tập thể cá nhân điển hình tiên tiến.
Có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua đặc biệt.
Chào mừng kỷ niệm 60 năm ngày Bác Hồ lên thăm Lào Cai.
Và 70 năm ngày Bác Hồ ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Bằng những hành động cụ thể, 60 năm qua tỉnh Lào Cai luôn đồng hành đổi mới.
Trên con đường xây dựng phát triển kinh tế.
Đảng bộ, chính quyền nhân dân các dân tộc Lào Cai luôn sáng tạo, đoàn kết.
Cùng nhau xây dựng quê hương ngày càng giàu mạnh.
Thời gian tới, Đảng bộ và nhân dân toàn tỉnh tiếp tục thực hiện tốt điều Bác Hồ dạy.
Đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Xây dựng Lào Cai trở thành tỉnh phát triển.
Nhân dịp này, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã tuyên dương, khen thưởng 16 tập thể và 130 cá nhân.
Có thành tích tiêu biểu xuất sắc trong đợt thi đua đặc biệt chào mừng kỷ niệm 60 năm.
Ngày Bác Hồ lên thăm Lào Cai, 70 năm ngày Bác Hồ ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Vừa qua, lễ tổng kết và trao giải Liên hoan truyền hình toàn quân lần thứ 12.
Đã diễn ra tại thành phố Cần Thơ.
Tham dự Liên hoan truyền hình toàn quân lần thứ 12 có 130 đơn vị đầu mối trong toàn quân.
với ba trăm linh đơn vị đầu mối trong toàn quân
Tác phẩm dự thi thuộc các thể loại phóng sự, phim tài liệu, 20 phóng sự chuyên đề khoa học.
Giáo dục quốc phòng, 104 chương trình quốc phòng toàn dân và vì chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Theo đánh giá của ban tổ chức, các tác phẩm tham dự Liên hoan truyền hình toàn quân lần thứ 12.
Phản ánh sinh động và toàn diện các mặt hoạt động quân sự, quốc phòng, thực tiễn cuộc sống người chiến sĩ.
Truyền thống của các đơn vị địa phương và các vấn đề xã hội nổi bật.
Đặc biệt tại liên hoan lần này, nhiều tác phẩm dự thi có cách thể hiện mới, chuyên nghiệp.
Thể hiện sự đầu tư quan tâm của các đơn vị và tác giả, đạt được tiêu chí của liên hoan là đổi mới, sáng tạo và lan tỏa.
Ban tổ chức đã quyết định trao tặng 62 huy chương vàng, 100 huy chương bạc, tặng 132 bằng khen cho các tác phẩm của các tác giả.
Có nhiều cố gắng trong làm phim và chương trình tham dự liên hoan.
những bệnh nhân đột quỵ đã có thể yên tâm điều trị ngay tại tuyến tình

Những kỹ thuật mới được áp dụng hiện nay, những bệnh nhân đột quỵ đã có thể yên tâm điều trị ngay tại tuyến tỉnh.
tổng cục chính trị cũng tặng bằng khen cho mười bốn đơn vị có thành tích xuất sắc trong phục vụ liên hoan truyền hình toàn quân lần thứ mười hai

tổng cục chính trị cũng tặng bằng khen cho mười bốn đơn vị có thành tích xuất sắc trong phục vụ liên hoan truyền hình toàn quân lần thứ mười hai
những bệnh nhân đột quỵ đã có thể yên tâm điều trị ngay tại tuyến tình
Nhằm phản đối các biện pháp trừng phạt mà Mỹ áp đặt đối với một tổ chức quân đội của Trung Quốc vì đã mua vũ khí của Nga.
Thông báo của Bộ Quốc phòng Trung Quốc cho biết nước này đã hủy kế hoạch thăm Mỹ của tư lệnh Hải quân Trung Quốc, Phó Đô đốc Thẩm Kim Long.
Ngoài ra, Trung Quốc cũng hoãn tổ chức cuộc đàm phán quân sự chung với Mỹ, vốn dự kiến được tổ chức vào tuần tới.
Thông báo của Bộ Quốc phòng Trung Quốc cũng nêu rõ, nước này sẽ đưa ra những biện pháp đáp trả tương xứng.
Song không cho biết thêm thông tin chi tiết.
Trước đó, Trung Quốc triệu đại sứ Mỹ để trao công hàm chính thức phản đối các biện pháp trừng phạt mà Mỹ áp đặt.
Đối với một tổ chức quân đội của Trung Quốc vì đã mua các máy bay chiến đấu và các hệ thống tên lửa của Nga.
Trong thời gian qua, Trung Quốc đã mua 10 máy bay chiến đấu Sukhoi Su-35 và các tên lửa S-400 của Nga.
Chính quyền Mỹ cho rằng những vụ mua bán như vậy làm cản trở các biện pháp trừng phạt của Mỹ đối với Moscow.
Vốn được đưa ra liên quan tới cáo buộc can thiệp vào chính trị Mỹ, điều mà Nga luôn bác bỏ.
Căng thẳng liên quan đến vụ tấn công khủng bố tại Iran đang có dấu hiệu gia tăng.
Hôm qua, Iran đã triệu đại diện các nước Hà Lan, Đan Mạch và Anh sau vụ tấn công khiến ít nhất 25 người thiệt mạng.
Hãng thông tấn IRNA dẫn thông báo của Bộ Ngoại giao Iran cáo buộc Hà Lan, Đan Mạch và Anh hỗ trợ những nhóm chống lại Iran hoạt động ở các nước châu Âu này.
Bộ Ngoại giao Iran cho biết những kẻ tài trợ khủng bố sẽ không thể che giấu vai trò trong vụ tấn công tại Ava.
iran sẽ tiếp tục nỗ lực không ngừng nghỉ trong cuộc chiến đấu
iran sẽ tiếp tục nỗ lực không tác chống khủng bố thúc đẩy an ninh và ổn định trong khu vực
Cùng ngày, Phó Tổng thống Iran Eshaq Jahangiri khẳng định vụ tấn công khủng bố đã khiến Tehran tăng cường quyết tâm trong cuộc chiến chống khủng bố.
Theo ông Jahangiri, những tội ác trên đã tái khẳng định quyết tâm của chính phủ và người dân Iran trong việc theo đuổi cuộc chiến chống khủng bố không ngừng nghỉ.
Ông Jahangiri khẳng định những kẻ khủng bố và các đối tượng nước ngoài tài trợ cho chúng sẽ bị trừng phạt.
Đảng Bảo thủ tại Anh vừa tuyên bố sẽ phản đối bất cứ thỏa thuận Brexit nào mà chính phủ của Thủ tướng Anh Theresa May đề xuất với Liên minh châu Âu, cũng như sẵn sàng kêu gọi bầu cử sớm nếu Brexit thất bại.
Phát biểu trong một hội nghị thường niên của Đảng Bảo thủ tại thành phố Liverpool, thủ lĩnh Đảng Bảo thủ ông Jeremy Corbyn cho rằng Anh sẽ không nhượng bộ những yêu cầu của EU trong quá trình đàm phán Brexit.
Chúng tôi sẽ đưa ra những câu hỏi với chính phủ.
về bất cứ thỏa thuận nào mà họ đang đề xuất với EU. It doesn't work for the European Union. It doesn't work, actually, for those of us in this country that's going to have a Brexit. Nếu chính phủ không có lời giải thích thỏa đáng, tôi tin rằng cách tốt nhất với Thủ tướng May là tổ chức bầu cử sớm. It's got very little support in her party or in the country. That needs to go.
Tuyên bố mới nhất từ thủ lĩnh của đảng bảo thủ được đưa ra trong thời điểm Anh và EU vẫn chưa đạt được bất kỳ thỏa thuận nào do bất đồng quan điểm trong vấn đề biên giới giữa vùng lãnh thổ Bắc Ireland thuộc Anh và Ireland, nước thành viên EU, và vấn đề thương mại giữa hai bên.
Tại hội nghị mới đây ở Áo, các nhà lãnh đạo EU đều tỏ rõ lập trường cứng rắn khi yêu cầu Anh điều chỉnh kế hoạch Brexit.
Đáp lại, Thủ tướng Theresa May khẳng định nếu không đạt được một thỏa thuận Brexit chấp nhận được đối với Anh, London sẵn sàng rời khỏi EU mà không có một thỏa thuận.
Sáng nay theo giờ Việt Nam, chiến dịch vận động tranh cử Tổng thống Indonesia đã chính thức bắt đầu.
Theo kế hoạch, cuộc bầu cử tổng thống dự kiến diễn ra vào tháng 4 năm tới sẽ là cuộc đua giữa đương kim Tổng thống Joko Widodo và ông Prabowo Subianto.
Tướng quân đội đã nghỉ hưu.
Kết quả thăm dò cho thấy đương kim Tổng thống Joko Widodo đang nhận được nhiều sự ủng hộ hơn đối thủ của mình.
Tuy nhiên, nỗ lực tranh cử nhiệm kỳ 2 của ông Widodo cũng đang gặp một số thách thức do tình hình kinh tế của Indonesia.
Trong đó, đồng rupia của nước này đã có thời điểm tụt xuống mức thấp nhất trong 2 thập niên.
Trong hoạt động đầu tiên đánh dấu thời điểm bắt đầu chiến dịch vận động tranh cử, Tổng thống Widodo trong trang phục truyền thống của Indonesia.
Đã có bài phát biểu trước những người ủng hộ ở thủ đô Jakarta.
Theo kế hoạch, khoảng 186 triệu cử tri Indonesia sẽ tham gia cuộc bầu cử tổng thống vào ngày 17 tháng 4 năm tới.
Đây cũng là cuộc bầu cử lựa chọn ra những thành viên của hội đồng địa phương và quốc hội.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.